Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Đỗ Anh Tuấn, giám đốc công ty Thiên Sơn trong vụ 9 bệnh nhân chạy thận tử vong.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Quyết định và lệnh đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình phê chuẩn.
Ông Đỗ Anh Tuấn bị khởi tố để điều tra hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời bị áp dụng biện pháp cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo hồ sơ vụ án, công ty Thiên Sơn đã ký hợp đồng ngày 25 tháng 5 năm.
Với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình để sửa chữa, bảo dưỡng máy lọc nước ro hai.
Nhưng ngay sau đó, công ty Thiên Sơn lại bán hợp đồng cho công ty Trâm Anh.
Để sửa chữa hệ thống máy lọc nước ro.
Liên quan đến vụ án, trước đó ngày 2 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đã ra quyết định khởi tố hai bị can là Hoàng Đình Khiếu, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Và Trần Văn Thắng, nguyên trưởng phòng vật tư trang thiết bị y tế.
Trong vụ án vô ý làm chết người, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong sự cố y khoa làm 9 người chết tại đơn nguyên thận nhân tạo, khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình ngày 29 tháng 5 năm 2000.